Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ban hành công điện số 28 gửi công ty Thủy điện Hòa Bình và công ty Thủy điện Sơn La yêu cầu mở một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình vào 8 giờ ngày 5 tháng 8, mở một cửa xả đáy Hồ Sơn La vào 10 giờ ngày 5 tháng 8.
Nội dung công điện nêu rõ, căn cứ nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lưu lượng nước đến hồ Lai Châu, Sơn La tiếp tục tăng nhanh.
Đến 19 h ngày 4 tháng 8, lưu lượng đến hồ Lai Châu có khả năng ở mức 5.200 m khối một giây, hồ Sơn La có khả năng ở mức 10.500 m khối một giây và diễn biến tình hình thực tế hiện nay, thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình và công ty Thủy điện Sơn La mở một cửa xả đáy hồ Hòa Bình vào 8 giờ ngày 5 tháng 8, mở một cửa xả đáy hồ Sơn La vào 10 giờ ngày 5 tháng 8.
Tổ chức theo dõi.
Chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan liên quan để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.